Thưa quý vị, hôm nay mùng 8 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Ủy ban nhân dân thành phố và tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật.
Của nhà nước trong quản lý tài chính tài sản nhà nước.
xảy ra nhiều vụ án nhiều vụ án nhiều vụ án nhiều vụ án nhiều vụ án
Việc trên địa bàn thành phố, nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị kỷ luật.
Một số cán bộ đảng viên, trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban Nhân dân thành phố và một số sở ngành.
Bị xử lý hình sự. Ông Nguyễn Thành Phong trong thời gian giữ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không.
Được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương, chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu.
Đối với các vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng và Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện.
Chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, của ông Nguyễn Thành Phong đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn tài sản nhà nước, gây dư luận xấu.
Xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ, chính quyền.
Sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và cá nhân ông Nguyễn Thành Phong.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm và quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức.
Đảng, đảng viên vi phạm. Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban.
Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong, đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật.
Hành chính theo đúng quy định đối với tập thể cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an.
Xã chính quy, đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới. Thượng tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Dự hội thảo còn có Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch.
Chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Việc xây dựng công an xã chính quy là một chủ trương lớn mang tầm chiến lược của Đảng.
Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an với phương châm trọng dân, gần dân.
Lúc dân cần, lúc dân khó có công an, lực lượng công an xã chính quy đã và đang ghi những dấu ấn.
Bằng chiến công thành tích xuất sắc. Hơn 48.500 công an chính quy được tăng cường về xã.
Qua 3 năm đã tiếp nhận hơn 82.000 vụ, trực tiếp giải quyết hơn 49.000 vụ việc về an ninh trật tự.
Tại cơ sở, các mặt công tác công an cũng được thực hiện chuyên sâu hiệu.
Quả hơn. Với 114 tham luận, hội thảo là diễn đàn khoa học có ý nghĩa quan trọng nhằm.
Nghiên cứu đánh giá một cách toàn diện cả về lý luận và thực tiễn đối với công tác đào tạo.
Bồi dưỡng công an xã chính quy. Các ý kiến cũng đã chỉ ra một số bất cập, thách thức.
Từ đó đưa ra nhiều đề xuất, trong đó nhấn mạnh cần trang bị cho lực lượng công an xã các kiến.
Thức, kỹ năng tổng hợp để xử lý công việc ngay tại cơ sở, linh hoạt trong đào tạo giữa vừa học.
Vừa làm, quan tâm cải thiện chế độ chính sách để cán bộ công an xã có động lực hoàn thành tốt.
Các nhiệm vụ vốn rất vất vả nặng nề tại các địa bàn cơ sở. Phát biểu tại hội thảo.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương các tham luận được chuẩn bị chất lượng, làm rõ nhiều vấn đề.
Liên quan đến tổ chức hoạt động của công an xã chính quy, đề ra nhiều giải pháp tâm huyết.
Khoa học, có tính khả thi để xây dựng lực lượng công an xã chính quy đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, khẳng định với ba chức năng là tham mưu, quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật ở địa bàn cơ sở.
Nhiệm vụ của công an xã chính quy mang tính tổng hợp, tuy nhiên thực tế hoạt động lại tồn tại.
Nhiều khó khăn, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh cần tăng cường hơn nữa công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cho cán bộ công an xã chính quy, đặc biệt coi trọng đào tạo các kỹ năng. Cái kỹ năng về.
Công tác tham mưu đối với công an xã như thế nào, tham mưu với công an huyện như thế nào, tham mưu với Đảng như thế nào, tham mưu với chính quyền như thế nào, rồi phối hợp với quân sự như thế nào.
Phối hợp với các ngành chức năng như thế nào. Thế rồi cái kỹ năng về tuyên truyền.
Rồi cái kỹ năng về dân vận, kỹ năng về cái tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm.
Cái kỹ năng về giải quyết các vụ hành chính, dân sự hoặc là cái kinh nghiệm giải quyết đám đông.
Cái kinh nghiệm giải quyết về gây rối trật tự thì cái này tôi đề nghị là về lĩnh vực.
Về giáo dục đào tạo nói chung và lĩnh vực về.
Đối với tới đây chúng ta tập huấn công an xã thì chúng ta cũng coi trọng ý này.
Cùng với đó, Thứ trưởng yêu cầu đẩy mạnh hơn nữa việc xây dựng tổ chức, biên chế và cơ sở vật chất.
Trang thiết bị phục vụ công tác, tăng cường cơ chế chính sách cho công an xã.
Các học viện trường Công an Nhân dân tăng cường xây dựng hệ thống giáo trình tài liệu dạy học phù hợp.
Đổi mới nội dung phương pháp giảng dạy, xây dựng đội ngũ giảng viên nhiều kinh nghiệm thực tiễn.
Đáp ứng yêu cầu đào tạo, bồi dưỡng công an xã chính quy vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Sáng nay tại nhà trưng bày triển lãm Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Bộ Công an đã tổ chức triển lãm và trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề.
Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống.
bộ công an đã tổ chức triển lãm và trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề
Trong đó, hội đồng giám khảo đã chấm và đề nghị trao hai giải A tại trại sáng tác cho chùm tác phẩm truyện ngắn.
Mây Xà Rình và Mắt Hồ Đêm của tác giả Nguyễn Văn Hiệp và chùm tác phẩm truyện ngắn Giao Thừa và Bút Ký.
Xin đừng gọi tôi là người hùng của tác giả Trung tá nhà văn Nguyễn Xuân Thủy.
Về cuộc thi ảnh nghệ thuật và video clip với chủ đề Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên.
Ban tổ chức đã nhận được 48 ảnh đơn và 175 bộ ảnh của các tác giả trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trong số những ảnh nghệ thuật và video clip này, nổi bật là các tác phẩm Điểm tựa cho dân lúc gian nguy của tác giả Đoàn Quý Nhật Bắc.
Cuộc chiến với lửa ngày mùng 3 Tết của Huỳnh Văn Truyền.
Phát biểu tại buổi lễ trao giải, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chân thành cảm ơn các văn nghệ sĩ chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp.
Đã gắn bó với lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và mong muốn thời gian tới tiếp tục đón tiếp các nhà văn, nhà thơ, nhà nhiếp ảnh tham gia để tuyên truyền động viên lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Ngay sau lễ trao giải, ban tổ chức cũng đã khai mạc triển lãm ảnh Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên.
Thưa quý vị, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022.
Một sự kiện văn hóa lớn đang được công chúng thủ đô đón đợi khi có tới 400 nghệ sĩ chiến sĩ cảnh sát của nhiều quốc gia sẽ cùng biểu diễn trong hai chương trình.
Diễu hành nhạc kèn tại khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm vào sáng mai ngày 9 tháng 7 và chương trình hòa nhạc vào tối Chủ nhật ngày 10 tháng 7 tại chân tượng đài Lý Thái Tổ.
Trước thềm nhạc hội vào chiều nay, 8 đoàn tham gia nhạc hội đã có buổi tổng duyệt cuối cùng trước khi chương trình chính thức diễn ra.
Và đến dự buổi tổng duyệt có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng.
Ngay trong ngày hôm nay, các tuyến phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đã rực rỡ cờ, pano áp phích chào mừng Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2000.
Trên 400 nghệ sĩ chiến sĩ cảnh sát Việt Nam, Brunei, Myanmar, Nhật Bản, Philippines, Lào, Trung Quốc và đoàn nghi lễ quân đội Việt Nam đã có buổi tổng duyệt trước khi biểu diễn chính thức.
Vào sáng ngày 9 tháng 7 và tối ngày 10 tháng 7.
Tôi rất vinh dự và tự hào được sự ủy quyền của Đảng ủy lãnh đạo Bộ Công an Lào dẫn đoàn nghệ thuật Bộ Công an Lào tham dự Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam lần này.
Chuyến sang lần này để nhận lời mời của Bộ Công an Việt Nam, đồng thời góp phần tăng cường giao lưu văn hóa, âm nhạc, nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau về bản sắc dân tộc, đất nước, con người.
Tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa các nước tham gia.
Nhằm tạo không khí tưng bừng cho sự kiện nhạc hội ở phần biểu diễn diễu hành vào sáng ngày mai.
Trước các chương trình biểu diễn chính thức, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ diễu hành kỵ binh quanh bờ hồ.
Và 300 tay trống của Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ biểu diễn tiết mục trống hội Hào khí non sông trước khu vực tượng đài vua Lý Thái Tổ.
Chúng tôi thấy rằng cái chương trình tổng duyệt ngày hôm nay thấy rất chất lượng.
Và các bạn mang sang những chương trình rất hay, chất lượng về nghệ thuật.
Hy vọng rằng nhân dân sẽ đón xem và sẽ rất là phấn khởi về những sự kiện như này.
Ban tổ chức cho biết, đến sáng ngày 8 tháng 7, toàn bộ các đoàn nhạc đã có mặt tại Hà Nội.
Các nhạc công của các đoàn cũng đã có buổi hợp luyện thành công tại nhà hát Âu Cơ vào sáng nay.
Các khâu cuối cùng cho công tác chuẩn bị đã được ban tổ chức hoàn tất vào cuối ngày hôm nay.
Đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn vào chiều nay đã có buổi họp tổng kết sau thời gian làm việc với Công an thành phố Hà Nội.
Về kiểm tra việc tổ chức thi hành pháp luật và công tác pháp chế.
Từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 7, đoàn công tác tiến hành kiểm tra tại công an một số đơn vị.
Và quận huyện của Công an thành phố Hà Nội. Dự thảo kết.
đoàn kiểm tra của bộ đã hoàn thành công tác pháp luật và công tác pháp chế
Đoàn kiểm tra của Bộ đã hoàn thành nội dung chương trình đề ra với tinh thần làm việc trách nhiệm, thẳng thắn, khách quan.
Đã làm rõ những kết quả tích cực của Công an thành phố Hà Nội triển khai trong thời gian qua.
Đồng thời cũng chỉ ra những hạn chế thiếu sót trong thực hiện công tác của các đơn vị được kiểm tra.
Đại diện lãnh đạo Công an thành phố và các đơn vị được kiểm tra đã tiếp thu kết quả kiểm tra.
Đồng thời nhận thức rõ những mặt còn hạn chế để có phương hướng khắc phục hiệu quả nhất.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao việc tổ chức thi hành pháp luật.
Và thực hiện công tác pháp chế của Công an thành phố Hà Nội đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Nhiều đơn vị có cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả trong thực hiện các mặt công tác.
Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ công an thành phố Hà Nội cũng như công an các đơn vị địa phương.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả việc tổ chức thi hành pháp luật.
và công tác pháp chế trong công an nhân dân.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
thật sự trong sạch, vững mạnh, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đón tiếp đồng chí Trung tướng Văn Thong Công Ani.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Nhân chuyến thăm và trao đổi kinh nghiệm với Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi đón tiếp, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã giới thiệu với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Về truyền thống, bộ máy tổ chức của học viện.
Từ khi thành lập đến nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đều được Bộ Công an phân bổ chỉ tiêu đào tạo cho Bộ Công an Lào.
Những học viên hệ đại học chính quy chuyên ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Đã tổ chức hai khóa bồi dưỡng chuyên đề về công tác Đảng.
Cho lãnh đạo Bộ Công an Lào sang học tập, trao đổi kinh nghiệm thực tế.
Về chương trình đào tạo, bồi dưỡng cho các bạn học viên Lào.
Được dùng chung với đào tạo bồi dưỡng cho học viên Việt Nam.
Theo chương trình hợp tác giữa hai chính phủ và Bộ Công an hai nước.
Về việc viện trợ dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Lào.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Luôn sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm, giúp đỡ các đồng chí.
Trong việc tổ chức triển khai hoạt động của Học viện Chính trị Công an Lào.
Về nội dung, chương trình đào tạo, giáo trình, tài liệu, đội ngũ giảng viên.
Và mong muốn hai bên tăng cường hợp tác đào tạo, nghiên cứu khoa học trong thời gian tới.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và dâng hương báo công Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đoàn cán bộ Cục An ninh Đối ngoại.
Đã dâng hương bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, đoàn cán bộ Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu đã thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của Người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Trong những năm qua, các thế hệ lực lượng cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Đối ngoại.
Đã phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng an ninh đối ngoại nói riêng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời gian tới, lực lượng an ninh đối ngoại sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa.
Các kết quả đã đạt được, chủ động trong các mặt công tác.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Sau lễ báo công dân Bác, đoàn đại biểu Cục An ninh Đối ngoại đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục kế hoạch kiểm tra nhằm đánh giá tình hình và kết quả của việc thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ.
Về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng trong 6 tháng đầu năm 2023.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 7, đoàn công tác liên ngành Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã tiến hành kiểm tra việc thực hiện nghị định này.
Tại tỉnh Kiên Giang, Đồng Tháp và thành phố Cần Thơ.
Kiểm tra tại cấp huyện, thành phố và cấp tỉnh với các lực lượng công an, quân sự, biên phòng.
Đoàn công tác đã ghi nhận những kết quả mà ba lực lượng đạt được trong việc thực hiện Nghị định 03.
Từ đầu năm đến nay, qua công tác phối hợp tuần tra, các lực lượng công an, quân sự, biên phòng tại các địa phương.
Đã phát hiện xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự, tệ nạn xã hội.
Làm tốt công tác phối hợp, nắm tình hình, trao đổi, xác minh những vấn đề có liên quan đến công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Kịp thời báo cáo tham mưu các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh quốc phòng.
Giải quyết các vấn đề ngay tại cơ sở, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, sự kiện chính trị, văn hóa đối ngoại quan trọng, đoàn khách quốc tế.
Các lực lượng cũng đã phối hợp hiệu quả trong công tác vận động quần chúng, tuyên truyền pháp luật.
Thường xuyên phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Thông qua việc nhân rộng nhiều mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với tỉnh Kiên Giang là địa phương có các khu vực biên giới trên biển, hải đảo.
Đoàn kiểm tra yêu cầu thời gian tới lực lượng công an, quân sự, biên phòng phối hợp với vùng cảnh sát biển 4 và Cục Hải quan tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục tích cực trao đổi thông tin để thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ngăn chặn, xử lý các trường hợp tàu cá vi phạm quy định IU và phối hợp tổ chức huấn luyện, tham gia diễn tập khu vực phòng thủ diễn ra vào tháng 8.
Tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát tuyến biên giới, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, chống buôn lậu và phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực biên giới hải đảo và không gian mạng.
Vào chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo thông tin về công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Nhiều nội dung liên quan đến công tác tổ chức kỳ thi đã được phóng viên báo chí đặt câu hỏi.
Trong đó nổi lên hai vấn đề về việc nghi vấn lộ đề thi môn ngữ văn và đề thi môn toán đăng trên mạng xã hội ngay trong giờ thi.
Và vấn đề thứ hai đó là lý do vì sao số thí sinh vi phạm quy chế thi năm nay lại tăng cao hơn so với những kỳ thi trước.
Báo cáo tổng kết kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có nhiều con số, đáng chú ý là số thí sinh vi phạm quy chế thi là 50 thí sinh.
Đó có 6 thí sinh mang và sử dụng tài liệu trong phòng thi.
Bốn thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Có thể nói năm nay số thí sinh vi phạm quy chế thi đã tăng cao hơn so với các kỳ thi trước.
Lý giải cho điều này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Trước khi phát đề thi.
Còn phải nói với từng em một là các em kiểm tra trong người xem còn có thiết bị gì không.
Đặc biệt có điện thoại di động gì không.
chúng ta có thể thấy những trường hợp nào bị phát hiện khi mang điện thoại vào phòng thi

Cũng tại buổi họp báo, nhiều phóng viên đã đặt câu hỏi liên quan đến đề thi năm nay. Kính thưa Thứ trưởng Nguyễn coi thi hay là kiểm tra Hải Dương vâng đã chuẩn bị 63 sở cơ bản thuận lợi và đảm bảo động kiểm tra công tác chuẩn bị kỳ thi bị lực lượng cán bộ viên chức cơ sở giáo. Nhiều câu hỏi cho rằng đề thi năm nay có nhiều câu hỏi có độ phân hóa cao, mặc dù trước đó Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tinh giản chương trình học thi rất nhiều do tình hình dịch COVID-19.
Nguyên tắc là đề thi vẫn phải đảm bảo những cái mức độ như ma trận đã được tổ chức dạy học.
Là nhận biết, thông hiểu, vận dụng và vận dụng cao.
Chính vì vậy cho nên trong các câu của các cái đề thi nó đều có cái phân bổ như thế này.
Cho nên là nếu nhìn trên bình diện rộng, trên một cái tập lớn của trên toàn quốc.
Thì sau này chúng ta phân tích phổ điểm thì cũng sẽ thấy cái kết quả thôi.
Liên quan đến thông tin phản ánh lộ đề thi môn ngữ.
Văn được đăng trên báo chí và mạng xã hội trước giờ thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định đây chỉ là việc dự đoán tên tác phẩm, không phải lộ đề thi.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chuyển thông tin sang Bộ Công an xác minh làm rõ.
Cùng với đó là nghi vấn về môn toán được đăng trên mạng xã hội trong giờ thi.
Ngay khi nhận được thông tin, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng Bộ Công an đã chủ động vào cuộc xác minh thông tin.
Các đơn vị chức năng Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ các thông tin liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo dự báo trong khoảng thời gian từ ngày mùng 9 đến ngày 11 tháng 7.
Có khả năng sẽ hình thành một vùng áp thấp gây mưa rào và rông mạnh.
Ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Vùng áp thấp này có khả năng phát triển thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ đạo UPT Công an các đơn vị địa phương.
Triển khai các biện pháp kịp thời, hiệu quả, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn tiến của thời tiết để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, đảm bảo giao thông thông suốt khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương, chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.